Với hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc, hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Tây Ninh và Phạm Văn Luận sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an phường 2 thành phố Tây Ninh xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 26 tháng 9 trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 4 phường 2 thành phố Tây Ninh.
Lực lượng công an thành phố Tây Ninh phát hiện hai đối tượng Luận và Hiệp đang điều khiển xe mô tô.
Để đi thu tiền cho vay lãi nặng nên đã yêu cầu về cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đều từ Ninh Bình vào Tây Ninh khoảng gần một năm nay.
Sau đó tổ chức cho một số người dân trên địa bàn thành phố Tây Ninh vay tiền với lãi suất là 150% trong một năm.
Và tham gia đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và ghi số đề.
Công an phường 2 thành phố Tây Ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của Ủy ban nhân dân thành phố Tây Ninh.
Đối với Hiệp số tiền là 10 triệu đồng về hành vi cho vay lãi nặng. Xử phạt đối.
Với Luận số tiền là 11 triệu 500 nghìn đồng về hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc.